Trên thực địa, Nga sẽ tiếp tục chiến dịch quân sự ở Ukraine cho tới khi đạt được tất cả các mục tiêu của mình.
Tuyên bố này được người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov đưa ra vào thời điểm xung đột tại Ukraine đã kéo dài 100 ngày.
Ông Peskov cho biết một trong những mục tiêu chính của chiến dịch quân sự là bảo vệ người dân ở vùng Donetsk và Lugansk.
Các biện pháp đã được thực hiện để đảm bảo việc bảo vệ người dân và đạt được những kết quả nhất định.
Ông khẳng định sẽ tiếp tục cho đến khi đạt được tất cả các mục tiêu đề ra.
Điện Kremlin cũng cho hay Tổng thống Nga Vladimir Putin sẽ thảo luận về cuộc khủng hoảng lương thực toàn cầu.
Với Chủ tịch Liên minh châu Âu AU Mark tại Sochi và đưa ra một lời giải thích đầy đủ về những gì đang thực sự xảy ra với ngũ cốc của Ukraine.
Tổng thống Putin đã bác bỏ cáo buộc rằng Moscow ngăn xuất khẩu ngũ cốc qua các cảng của Ukraine.
Và cho rằng giải pháp tốt nhất hiện nay là chuyển hàng qua Belarus, miễn là các lệnh trừng phạt đối với quốc gia này được dỡ bỏ.